Việt Nam là quốc gia đầu tiên trên thế giới cấm nuôi gấu lấy mật.
Đây là động thái tích cực, thể hiện quyết tâm và tầm nhìn chiến lược của chính phủ.
Trong việc chấm dứt hoàn toàn nạn nuôi gấu lấy mật và bảo tồn gấu trong tự nhiên.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy cần sự chung tay hợp tác giữa các cơ quan nhà nước với các tổ chức trong và ngoài nước.
Trung tâm Cứu hộ gấu Việt Nam là trung tâm đầu tiên trong cả nước.
Có mô hình nuôi gấu bán hoang dã với quy mô hiện đại.
Trung tâm ra đời với mục đích giải thoát những con gấu không may mắn.
Đưa chúng trở lại thiên nhiên nhằm bảo tồn loài gấu đã được liệt vào sách đỏ.
Trước nguy cơ bị săn bắt, nuôi nhốt và tận diệt.
Hơn 170 cá thể gấu sau khi được cứu hộ từ các trại nuôi đưa về đây được hồi phục tập tính.
Làm quen với môi trường tự nhiên tại các khu bán hoang dã.
Theo thống kê, Việt Nam hiện có hơn 1.200 con gấu đang bị nuôi nhốt trong 430 trại.
Ngoài tự nhiên chỉ còn chưa đầy 100 cá thể sinh sống trên lãnh thổ nước ta.
Công tác cứu hộ, chăm sóc và bảo tồn loài gấu cho đến nay còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện nay chúng tôi luôn gặp phải nhiều khó khăn khi giải cứu và bảo tồn các cá thể gấu.
Chúng tôi luôn chia sẻ điều này với các tổ chức phi chính phủ trong lĩnh vực bảo vệ động vật hoang dã.
Và chúng tôi hy vọng chính phủ Việt Nam sẽ cùng chúng tôi giải quyết được vấn đề trong 5 năm tới.
Để tăng cường hơn nữa hiệu quả của công tác cứu hộ và bảo tồn loài gấu.
Tổng cục Lâm nghiệp và Tổ chức Động vật châu Á đã ký kết.
Thỏa thuận hợp tác xây dựng lộ trình và các kế hoạch cần thiết để chấm dứt nạn nuôi gấu lấy mật.
Và bảo tồn số lượng gấu còn lại trong tự nhiên.
Hai bên sẽ tăng cường thực thi pháp luật về quản lý, giám sát hoạt động nuôi gấu.
Hoàn thiện chính sách bảo tồn, nâng cao năng lực của các trung tâm.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phê duyệt thì chúng tôi sẽ tổ chức triển khai cái kế hoạch này.
Trước tiên là chúng tôi phải làm tốt công tác tuyên truyền, giáo dục để cho người dân.
Để cho cộng đồng và người dân không.
Còn có tình trạng tức là hạn chế cái việc săn bắt động vật ở rừng tự nhiên.
Cũng như là hạn chế đến mức thấp nhất cái việc nuôi nhốt các động vật ở trong các cái cơ sở.
Trong những năm gần đây, Tổng cục Lâm nghiệp đã ký nhiều thỏa thuận hợp tác.
Với các đơn vị trong và ngoài nước về công tác phối hợp bảo tồn các loài động vật hoang dã.
Là minh chứng cho nỗ lực của chính phủ Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong cam kết đấu tranh với tình trạng buôn bán, sử dụng các chế phẩm từ động vật hoang dã.